Là nhỏ, nó lại trôi xuống dòng sông, vào môi trường và vào những cái loài chuỗi thức ăn của chúng ta trong chính các loài động vật.
Và lại quay trở lại chính trong con người chúng ta.
Nói rằng là hiện nay thì 90% muối trên thế giới, thậm chí cái nước uống của chúng ta bây giờ đang có những cái hạt vi nhựa.
Và điều đó nó tất nhiên vẫn còn đang còn nghiên cứu của các nhà khoa học.
Nhưng mà người ta đã cảnh báo đây lại trở thành thách thức lớn của loài người.
Tức là cái cảnh báo thì rất là lớn, đúng không?
Công có thể cho biết rõ hơn là bây giờ hiện trạng mà cái rác thải nhựa ở Việt Nam nó như thế nào?
Ở cái mức độ nào? Vừa rồi chúng ta cũng nói là đang là xếp vào thứ năm ở trên thế giới.
Ông có thể nói kỹ rõ hơn về việc này không?
Cái đặc điểm của rác thải nhựa của chúng ta đấy là các cái túi ni lông và khó phân hủy.
Và đặc biệt là cái túi ni lông dùng ở các chợ dân sinh.
Rồi các cái chai nhựa như chai nước sử dụng một lần và các ống hút.
Thế thì hiện nay người ta đã tính toán, tức là mỗi một ngày.
Ví dụ như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là thải ra đến 80 tấn cái rác thải nhựa như vậy.
Và cái rác thải nhựa đấy thì nó không được, không, người ta không thu gom. Không.

Rất là nhiều nhiều người thì ví dụ như là các mẹ các chị hay đi chợ.
Thì thường thường mỗi ngày người ta cũng tính đến là phải đến dùng đến 8 9 cái túi ni lông.
Đấy, như thế để thấy hình dung là Việt Nam, người Việt Nam sử dụng rất là nhiều.
Rồi chúng ta cũng có thói quen là dùng các cái túi ni lông đấy để đựng thức ăn.
Ví dụ như là có một số nơi là đựng súp, đựng phở, rồi đựng chè, vân vân.
Tất cả những cái đấy, rồi cả cái hộp xốp của chúng ta.
Rất là nhiều cho bữa ăn hàng ngày.
Chúng tôi nghĩ rằng chúng ta đang sử dụng một cách bừa bãi những cái nhựa.
Thực ra thì hiện nay của Việt Nam mình theo tôi được biết là.
Mỗi người Việt Nam mình xài ra mỗi ngày khoảng 1,2 kg rác.
Trong đó có khoảng tầm gần 20%, khoảng 16 17% gì đó là nhựa.
Vì sao khi mà tôi đi từ đầu đến cuối đất nước.
Tôi hỏi tại sao sử dụng túi ni lông này nhiều.
Thì họ nói là nó quá rẻ, nó quá bền, nó quá nhẹ.
Và có một cái lý do thứ tư nữa là họ nói là.
Lại không thấm nước. Nó làm cho trở nên phổ biến.
Và họ cũng không phải việc nó rẻ quá cho nên họ vứt đi.
Và họ không phải thu hồi lại nữa.
Từ những cái túi ni lông, chai nhựa, ống hút.
Hay là những cái đồ ăn một lần như cốc nhựa rất là nhiều.
Dọc cái bờ biển tôi đã đi qua.
Vâng, thì thường thì người tiêu dùng là hay.
Theo một cái gì họ rẻ mà họ tiện ích thì họ dùng thôi. Nhưng mà.
Chúng ta thấy là cái vai trò của cái quản lý xã hội.
Mà đặc biệt là bên Tổng cục Môi trường và Bộ Tài nguyên Môi trường.
Thì chúng ta đã có những cái biện pháp gì?
Để chúng ta có thể xử lý được cái rác thải nhựa.
Thứ nhất tức là cũng đã nhiều cái biện pháp để làm sao mà hạn chế cái rác thải nhựa.
Một trong những cái biện pháp đấy là các cái.
Quốc hội đã ban hành cái luật bảo vệ phí bảo vệ môi trường.
Trong đó có việc là đánh thuế các cái túi ni lông khó phân hủy 40.000 đồng một kg.
Ví dụ như là các cái túi mà chúng ta dùng ở chợ dân sinh đấy.
Thì phải đánh thuế nếu mà nó không là túi ni lông thân thiện với môi trường.
Hay là chúng ta cũng dùng rất là nhiều những cái biện pháp như xử phạt.
Những ai mà vứt rác bừa bãi ra thì cũng có những cái chế tài để xử phạt.
Rồi các biện pháp tuyên truyền vận động.
Thế rồi cũng chúng ta cũng rất là vận động cho cái việc 3R.
Độ tái chế, tái sử dụng.
Rồi là để làm thế nào để phân loại rác tại nguồn.
Và bây giờ thì cũng đang có một phong trào là từ chối.
Phải biết từ chối, tức là refuse.
Tức là anh biết từ chối những sử dụng những rác thải nhựa.
Nói chung là chúng ta cũng đã có nhiều những cái biện pháp.
Chế tài, thanh tra, kiểm tra, xử phạt, các cái biện pháp hành chính.
Như vậy, tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là cái kết quả thì nó cũng chưa được bao nhiêu.
Vâng, xin tiến sĩ Hoàng Dương Tùng có thể nói rõ hơn về cái việc mà.
Cái chế tài để mà xử phạt những người mà không tuân theo cái việc đó.
Thì hiện nay chúng ta đang cái chế tài đó đang được áp dụng như thế nào?
Vâng, theo cái nghị định 155 của chính phủ.
Thì đã có cái chế tài là phạt những người vứt rác.
Vứt rác bừa bãi rồi vân vân.
Tuy nhiên thì hiện nay có một cái vấn đề.
Tức là ai phạt và phạt ai.
Tại những cái vấn đề đấy, cái việc phạt đấy nó không đơn giản.
Tức là bây giờ hiện nay thì chúng ta thấy rằng là rất là nhiều người đi đường.
Thế là cũng vứt rác ra đường.
Thế nhưng mà rất khó để có thể người ta.
Có ai đấy đến để phạt ngay 50.000, 100 đồng hay 1 triệu.
Mặc dù chúng ta đã chế tài đã có nhưng cái chuyện thực thi.
Nó cũng chưa tốt.
Cái thứ hai nữa là cũng có rất là nhiều những cái thủ tục.
Mà đây nó vướng để cho cái việc đấy là ai đó.
Chính quyền có thể nhìn thấy phạt ngay.
Thế rồi có thể đưa ra một cái giải.
Nào có thể là hiện thực được không?
Cho Việt Nam.
Tại bây giờ chúng ta thấy chúng ta kêu quá nhiều về là.
Có chế tài tất cả đều trên văn bản.
Nhưng mà không thể không thực hiện được.
Thì coi như tất cả các văn bản cũng coi như là không hiệu lực.
Tôi lấy ví dụ.
Kinh nghiệm của các nước cũng có.
Ví dụ như là Thái Lan.
Họ có cái cảnh sát du lịch.
Và nếu mà họ nhìn thấy ai đấy vứt rác.
Vứt túi ni lông, vứt rác ra ngoài đường.
Là người ta có thể phạt ngay.
Xé biên lai phạt ngay là bao nhiêu tiền.
Đấy, nhưng mà ở Việt Nam này.
Thì hiện nay là chưa làm được cái việc.
Tại sao chúng ta không làm được việc đó?
Vâng, có những cái quy định về mặt thanh tra xử phạt.
Đấy, nó còn ràng buộc nhau.
Nó còn chưa cho phép làm cái việc đấy.
Và đây là một trong những cái mà biện pháp.
Mà theo những cái đề nghị.
Những cái khuyến nghị mà tôi biết là.
Các đơn vị chức năng đang cố gắng.
Để làm nào sửa.
Để mà có thể tiến hành được thực thi.
Ngay tại chỗ như vậy.
Thực ra là ở đây.
Theo tôi có thể làm được.
Chưa nói về luật pháp.
Để chúng ta có thể làm.
Tức là cái biện pháp.
Mà chúng ta có thể hành động làm được ngay.
Bởi vì trong vừa rồi thì làm cái triển lãm ảnh.
Và cũng như quá trình đi của tôi.
Thì tôi mới có một cái đúc rút lại là.
Chỉ có hành động mới có thể làm nên thay đổi.
Khi mà chúng ta không hành động.
Thì chúng ta sẽ rất làm mọi thứ.
Chúng ta nói mọi thứ nhưng mà nó sẽ không thay đổi được.
Thì hành động ở đây là gì?
Đầu tiên liên quan đến việc giảm thiểu.
Rác thải nhựa ra đại dương.
Sẽ bắt nguồn từ đâu ạ?
Sẽ phải bắt nguồn từ trường học.
Là những cái nơi mà dạy học sinh.
Về bảo vệ môi trường.
Chính là những nơi đấy.
Chúng ta có thể cấm không sử dụng nhựa một lần.
Rất nhiều trường học trên thế giới đã làm điều đó. Họ đem họ.
Họ nói rằng là.
Tôi dạy học sinh tôi bảo vệ môi trường.
Bản thân tôi phải làm luôn trước đã.
Chúng ta hoàn toàn có thể cấm được là đã giảm rất nhiều.
Tôi cũng nghĩ rằng những cơ quan tuyên truyền.
Về chống rác thải nhựa.
Hay là bảo vệ môi trường.
Chúng ta có thể không sử dụng chai nhựa.
Tại các cuộc họp.
Các tổ chức hội thảo của mình.
Đấy là những biện pháp cụ thể. Hoặc là bản thân.
Như ở Việt Nam mình có thể cấm được điều gì?
Giống như Thái Lan vừa rồi cấm ạ.
Thái Lan vừa rồi là cấm nhựa sử dụng một lần.
Trong các công viên.
Các công viên không được mang đồ ăn, rác thải nhựa vào đấy.
Ở Việt Nam mình đã có.
Cù Lao Chàm, một hòn đảo cấm túi ni lông rồi.
Và tôi nghĩ rằng là rất nhiều hòn đảo ở Việt Nam.
Có thể cầm túi ni lông được.
Việt Nam cũng có thể cấm được điều gì ạ?
Có thể cấm được túi ni lông ở trong các siêu thị.
Ngày 1 tháng 1 vừa rồi.
Hàn Quốc cấm toàn bộ túi ni lông.
Trong các siêu thị.
Tất nhiên có một số loại thịt bao bì vẫn phải có.
Nhưng mà hoặc là các cửa hàng bán.
Diện tích hơn 150 mét gì đó là họ cấm.
Là vài chục nghìn.
Nơi ở trong cả nước có thể phạt đến.
Gần trăm triệu đồng tiền Việt Nam gì đó.
Thì tôi nghĩ rằng là cái biện pháp đầu tiên đó.
Là chúng ta hãy hành động.
Mà ở trong các cơ quan.
Còn khi ở các nơi.
Khi mà tôi đến thì thực ra nhiều khi.
Mọi người cứ nghĩ rằng có một cái giải pháp gì đó.
Phải rất là.
Cao siêu, đồ tái chế, đồ nọ đồ kia.
Nhưng tôi nghĩ rằng.
Ở Việt Nam, cái mà làm hiệu quả nhất.
Chính là có nhiều bãi rác.
Có nhiều người thu gom rác.
Có nhiều xe thu gom rác.
Để cái rác đó nó không bay xuống sông.
Không bay xuống biển.
Nó không bay vào môi trường ô nhiễm.
Nguồn nước và đất đai nữa.
Nó tập trung vào một chỗ nào đó.
Là nó sau đó chúng ta xử lý.
Thì đã tốt rồi.
Và một điều cuối cùng thì tôi nghĩ rằng.
Ở Việt Nam là cái tư duy về phân loại rác.
Hiện nay cái đấy chắc là một thời gian, tôi nghĩ phải mất thời gian rất dài. Tôi đã chứng kiến.
Cảnh những người họ bảo đây này.
Em ơi, họ mang cả chó gà vịt.
Các thứ vẫn còn đang dịch bệnh sống vứt vào đây.
Không phân loại rác.
Thậm chí có công nhân tôi đã gặp.
Là họ ngất xỉu bởi vì.
Dính thuốc trừ sâu ạ. Dính thuốc trừ sâu.
Và thật đau lòng khi mà đến nhà máy rác ở Quảng Bình.
Lại còn có cả xác của hài nhi ở trong đó nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái biện pháp ở Việt Nam.
Có thể bắt chước của một số nước như là Nhật Bản.
Đó là đốt ở độ.
Và rất nhiều người đã triển khai.
Tôi đã gặp rồi.
Họ có triển khai rất thành công, giá cả nó sẽ rất là hợp lý.
Và nó phù hợp với cái.
Tình trạng hiện nay của chúng ta.
Đó là chúng ta không phân loại.
Được phân loại rác rõ ràng.
Thì cái việc đốt ở nhiệt độ cao.
Trên 1.000 độ C.
Như ở Nhật Bản gọi là đốt tường sôi gì đó.
Tôi đã chứng kiến và đã gặp.
Thì nó sẽ cũng sẽ giảm.
Khí thải độc hại ra môi trường.
Tôi nghĩ như vậy thì sẽ hợp lý ở Việt Nam.
Xin cảm ơn ý kiến của ông Nguyễn Việt Hưng.
Luật xử phạt hành vi xả rác đã có.
Nhưng các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Không cương quyết áp dụng để xử phạt.
Nên có những người thiếu ý thức, xem thường.
Bên cạnh đó thì.
Ngày càng có thêm những cái đơn vị.
Và những cái cá nhân.
Đã có những hành động cụ thể để nhằm nâng cao.
Ý thức cộng đồng trong việc sử dụng đồ nhựa.
Cũng như là xử lý rác thải nhựa.
Những người đó đã được cộng đồng.
Tôn vinh là anh hùng rác.
Hay là hiệp sĩ Giác.
Và câu chuyện tiếp theo của chúng tôi sẽ nói đến.
Một nhân vật như thế, anh Lê Kim Hùng.
Mời các bạn và quý vị cùng xem những hình ảnh sau đây. Lê Kim Ma Hùng tên thật là Nguyễn Việt Hùng. Thời gian gần đây,
các tỉnh thành của đất nước
Có thể thay đổi nhận thức của mọi người thông qua cái giá trị thông tin, những cảm xúc mà người ta xem.
Chính vì vậy mà tôi đã quyết định để đi xuyên Việt chuyến này, muốn là có thể thay đổi một phần nào đó nhận thức của cộng đồng.
Và giúp thay đổi hành động của mọi người. Ông có thể kể rõ hơn về cái cuộc hành trình như là 7.000 km đúng không ạ? Dọc theo các tỉnh thành của đất nước. Có thể đưa ra những cho mọi người có thể hiểu rõ hơn về cái cuộc hành trình của ông.
Khi mà đi.
Thì tôi cũng.
Tôi cũng có những cái nghiên cứu.
Nhưng mà cũng không ngờ rằng là.
Nó lại có những cái nơi mà.
Mà rác thải nhựa lại nhiều đến hàng km.
Ở trên bờ biển như vậy.
Hoặc là những người dân họ đang sống cùng với rác.
Họ tắm cùng với rác.
Cho trẻ con bơi lội cùng với rác.
Rất nhiều những nơi.
Hoặc là tôi đã gặp phải.
Rất nhiều hòn đảo.
Mà không có nơi xử lý rác.
Hoặc là cái lò đốt rác.
Còn không đủ công suất.
Hoặc là không có phân loại.
Cho nên họ cũng lại đốt như bình thường ở ngoài.
Nhiều nơi chưa có nơi thu gom rác.
Cái quan trọng.
Rất là quan trọng đó là cái ý thức.
Và nhận thức của con người.
Khi mà chúng ta không thấy rác bẩn.
Chúng ta vẫn còn.
Đang bơi tắm lội cùng rác.
Thì cái việc mà vứt rác thải.
Nói chung và rác thải nhựa.
Nói riêng xuống sông xuống biển.
Lại rất là phổ biến.
Thực sự là qua chuyến đi.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Chắc chắn là giáo dục mới là cái vấn đề.
Bền vững và phát triển của vấn đề.
Nhưng mà chúng ta sẽ mất.
Cũng khá là nhiều năm.
Để chúng ta thay đổi điều này.
Xin cảm ơn.
Với tiến sĩ Hoàng Dương Tùng.
Thì là một người mà rất là gắn bó.
Với các cái chính sách.
Để mà chúng ta bảo vệ môi trường.
Trong đó có rác thải nhựa.
Thì ông suy nghĩ thế nào?
Về cái hành động của ông Nguyễn Việt Hùng.
Trong cái việc là.
Cái cuộc hành trình 7.000 km.
Để đi chụp ảnh.
Ghi lại những hình ảnh về rác thải nhựa.
Tôi nghĩ rằng là.
Những cái cảnh của anh hùng.
Trong qua những chuyến đi.
Đấy nó có tác động rất là mạnh mẽ.
Nó làm thay đổi rất là nhiều.
Những cái hành động.
Cũng như suy nghĩ của rất nhiều người.
Tôi cũng đã nghe.
Chúng ta đọc thấy rằng.
Rất là nhiều nơi.
Khi mà nhìn thấy.
Cái ảnh của anh hùng.
Thì đã lập tức là huy động.
Những cái người dọn rác.
Hay là những người dân xung quanh.
Để dọn ngay những cái bãi rác.
Mà anh.
Vừa dọn.
Thế rồi những cái.
Những cái việc là.
Rồi những cái.
Tại những cái trường học.
Rồi những cái cơ quan.
Nhìn thấy những cái ảnh như thế.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Hết sức ấn tượng.
Và nó có khi.
Là tôi đánh giá là.
Còn nhiều khi là.
Nó còn có tác dụng hơn.
Những cái bài diễn văn.
Vì khi người ta nhìn thấy.
Là người ta có thể nghĩ ngay.
Đến những cái hành động.
Những cái suy nghĩ.
Và những cái đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Nó hết sức là có tác động.
Đến cái trong công việc.
Là chống rác thải nhựa.
Bảo vệ môi trường của chúng ta.
Tức là truyền thông.
Trực quan.
Thì rõ ràng là cái tác động rất là.
Rất là tốt.
Thì những cái triển lãm đó.
Thì đã được trưng bày.
Ở những đâu.
Và cái cảm nhận.
Của người xem như thế nào?
Cái tiền.
Thực ra thì cũng đã trưng bày.
Ở nhiều nơi ạ.
Trong đó gần đây nhất.
Có một lần.
Thì là cái hội thảo tham vấn.
Về rác thải nhựa.
Việt Nam.
Bộ Tài nguyên.
Với cả Đại sứ quán Canada tổ chức.
Hay là phong trào.
chống rác thải nhựa
Do Bộ Tài nguyên tổ chức.
Và gần đây nhất.
Triển lãm ở 29 Hàng Bài.
Thì tôi cũng.
Rất là xúc động.
Có những bạn nhỏ.
Rất nhiều trường học.
Cô giáo đã cho các bạn nhỏ.
Có những hành động mà.
Khi mà cô giáo bảo.
Cái chú này đi 7.000 km đó.
Thế là các bạn ấy.
Chạy ra ôm và cảm ơn.
Thực ra tôi.
Lúc đấy tôi quá quá xúc động.
Không nghĩ được.
Cái tình huống đấy xảy ra.
Rồi nhiều bạn.
Còn cao chứ.
bằng cái thùng rác
Bạn ấy ra khỏi cửa triển lãm.
Bạn ấy nhặt rác cho vào thùng luôn.
Có một hình ảnh.
Cũng rất là xúc động.
Khi mà một bạn.
Bạn ấy xem.
Ảnh tôi chụp các bạn nhỏ.
Mà xung quanh toàn rác thôi.
Rác thải nhựa rất là nhiều.
Bạn ấy xem.
Bạn ấy khóc.
Bảo với bố mẹ thương.
Thương các bạn nhỏ quá.
Sau cái triển lãm đấy.
Tôi nghĩ rằng.
Nó là cái động lực.
Để giúp tôi có thể.
Chắc tôi sẽ.
Để sẽ triển lãm.
Các trường học.
Khắp nơi trong cả nước hơn nữa.
Đặc biệt là.
Ở 28 tỉnh thành.
Ven biển Việt Nam.
Cũng như những cái nơi.
Mà có những dòng sông.
Mà có thể.
Rác thải nhựa.
Đưa ra đại dương rất là nhiều.
Trước hết là như vậy đã.
Rõ ràng là chúng ta thấy.
Nhưng cái một cái.
Việc làm của.
Nó cũng đã gây tác động.
Rất là lớn.
Đối với những người mà xem.
Thì chắc chắn là.
Những cái việc như thế.
Cần phải làm.
Nhân rộng hơn nữa.
Thì cũng phải nói rằng.
Chúng ta ngồi đây.
Chúng ta thảo luận vấn đề này.
Và không chỉ trong chương trình này.
mà cũng nhiều chương trình khác
Truyền thông làm rất là nhiều.
Cái vấn đề.
Về rác thải nhựa.
Vấn đề về ô nhiễm.
Rác thải nhựa.
Nó vẫn là vấn đề nóng.
Làm thế nào?
Đến lúc nào?
Thì vấn đề này.
Nó có cái biện pháp gì?
Hoặc là cái giải pháp gì.
Để khi mà chúng ta thấy rằng là.
Rác thải nhựa.
Nó không còn là cái vấn đề.
Mà chúng ta bàn nữa.
Ở Việt Nam.
Làm thế nào?
Tôi nghĩ rằng là.
Chống rác thải nhựa.
Nó phải là.
Những cái biện pháp.
Nó không thể.
Chúng ta cũng không thể mong đợi.
Được một cái biện pháp gì.
Mà chúng ta nói hôm nay.
Chúng ta làm hôm nay.
Và ngày mai.
Có cái tác dụng ngay.
thế nhưng tôi nghĩ rằng là
Cái việc lấy.
Là chúng ta.
Mà phải hành động.
Anh Hùng cũng đã nói.
Phải hành động.
Thế nhưng mà.
Những cái biện pháp.
Và chúng tôi nghĩ rằng là.
Một vài năm tới.
Rác thải nhựa.
Nó sẽ dần dần.
Được giải quyết.
Tôi nói là dần dần.
Trong cái việc này.
Nó động chạm đến.
Rất là nhiều.
Những cái vấn đề.
Nào là vấn đề.
Nào là vấn đề.
Rất là nhiều.
Các cái vấn đề khác.
Thành ra chúng tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải giải quyết.
Phải nghiên cứu.
Phải có những cái.
Có những biện pháp.
Thế để làm thế nào?
Biến từ những.
Nâng cao nhận thức.
Cái nhận thức đấy.
Thành hành động.
Hùng có nói gì thêm?
Thực ra thì tôi.
Cũng đồng ý là.
Chúng ta cần phải có lộ trình.
Bởi vì đây là.
Một vấn đề rất là lớn.
Và các quốc gia trên thế giới.
Đã gặp phải.
Ví dụ Thái Lan là.
Nó cũng là.
Một trong năm nước.
Mà xả rác rất nhiều.
Họ cũng dự kiến.
Trong 1-2 năm tới.
Khoảng ba bốn cái loại nhựa.
Sử dụng một lần.
Sau đó thì họ lại phải có cái.
Để cho đến.
5, 7 năm tới.
Là họ sẽ sử dụng.
Nhựa tái chế ra làm sao.
Tức là chúng ta sẽ phải.
Có một cơ chế rất là đồng.
Và có cái lộ trình.
Để chúng ta dần dần cấm.
Túi ni lông.
Rồi cấm nhựa sử dụng một lần.
Là gồm những thứ gì?
Rồi chúng ta sẽ phải có.
Cái biện pháp để.
Có những cái.
Sản phẩm thay thế.
Vật liệu thay thế.
Mà có thể tái chế được.
không phải sử dụng một lần
Tái chế được sử dụng nhiều lần.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải nhấn mạnh.
Vai trò quản lý của nhà nước.
Vai trò quản lý.
Ở nhà nước.
Là ở địa phương.
Bản thân ở địa phương.
Khi tôi đi tôi thấy rất nhiều.
Những là thôn nông thôn văn hóa.
Vân vân, nông thôn mới.
Nhưng trong cái quy định.
Mười mấy 20 điều gì đó.
Là có về vấn đề về môi trường.
Có nghĩa là chúng ta phải biến.
Những cái quy định đó.
Là thành hiện thực.
Nếu nơi nào mà còn để bẩn.
Chúng ta phải.
không thể là thôn nông thôn văn hóa
Không thể là nông thôn mới.
Thì chúng ta nghĩ rằng là.
Cái vai trò quản lý của nhà nước.
Là chúng ta sẽ.
Ở trong cái luật pháp.
Phải xử lý nghiêm minh hơn.
Phạt nặng hơn hay là chúng ta khi thực thi việc đấy.
Điều đó là tốt hơn.
Tôi nghĩ rằng.
Cần phải hỗ trợ thêm.
Để cho những cái doanh nghiệp.
Họ đem họ.
Tái chế sử dụng lại.
Rác thải nhựa.
Họ làm đường.
Họ làm những cái.
Rồi nhiều thứ khác.
Từ rác thải nhựa.
Tức là có những cơ chế như vậy.
Và cuối cùng.
Thì tôi nghĩ rằng.
Chúng ta cũng cần phải.
Của những cái cơ.
Của những doanh nghiệp.
Mà đang sản xuất.
Những đồ liên quan.
Rác thải nhựa.
Họ phải có trách nhiệm.
Với xã hội.
Họ phải có những trách nhiệm.
Không phải tôi sản xuất.
Cái này là tôi vứt ra.
Ông thích làm gì làm.
Ông phải có nhiệm.
Thu gom lại.
Và một lần nữa.
Lại phải nhắc đến vai trò của.
Của nhà nước.
Trong cái việc là.
Thực ra cái luật.
Có thể đã có.
nhưng chúng ta phải thực thi
Để làm sao?
Cho cái việc là.
Thu gom những cái.
Sử dụng một lần đó.
Nó được nhiều hơn.
Và nó nhắc lại.
Cái trách nhiệm.
Của những cái.
Đồ nhựa sử dụng một lần.
Nhất là đồ nhựa sinh một lần.
Xin cảm ơn ý kiến.
Cũng như phân tích.
Của hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Nguyên nhân dẫn đến.
Tình trạng rác thải nhựa.
Tràn lan ở Việt Nam.
Là do việc quản lý.
Và xử lý rác thải.
Còn chưa hiệu quả.
Chiếu là phương pháp.
Chúng ta chưa có.
Những chính sách hạn chế.
Thậm chí là.
Cấm sử dụng túi ly lông.
Người dân vẫn vô tư.
Sử dụng túi ni lông.
Dùng một lần.
Khi đi chợ.
Vì sự tiện ích.
Để có thể giảm thiểu.
Được rác thải nhựa.
Đòi hỏi phải có.
Các giải pháp.
Mang tính hệ thống.
Khi xử lý.
Và có sự phối hợp.
Giữa các bộ ngành.
Và các địa phương.
Việc nâng cao nhận thức.
Cho người dân.
Về tác hại.
Của chất thải nhựa.
Đối với môi trường.
Và sức khỏe.
Đồng thời kêu gọi người.
Tại các khu vực ven biển.
Các cái chất thải nhựa.
Ra môi trường.
Đây là những cái biện pháp.
Mà trước mắt.
Tất cả chúng ta.
Cùng phải chung tay.
Cùng phải cam kết hành động.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã theo dõi chương trình.
Chương trình luận đàm.
Sẽ được phát sóng.
Vào lúc 20 giờ 30 phút.
Thứ bảy hàng tuần.
Và phát lại.
Vào lúc 9 giờ 30 phút.
Và 14 giờ 30 phút.
Thứ tư hàng tuần.
Xin cảm ơn hai vị khách mời.
Xin chào quý vị.